Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng lần đầu cho ý kiến về dự án luật địa chất và khoáng sản.
Luật địa chất và khoáng sản được xây dựng sau 13 năm thực hiện luật khoáng sản năm 2000.
Từ khi luật khoáng sản được thông qua vào năm 2010 đến nay.
Hệ thống văn bản pháp luật về khoáng sản cơ bản đầy đủ, góp phần nâng cao hiệu lực hiệu quả quản lý nhà nước về khoáng sản.
Đẩy mạnh điều tra cơ bản địa chất về khoáng sản và công nghiệp khai khoáng.
Quản lý khoáng sản ngày càng chặt chẽ và hiệu quả hơn.
Tuy nhiên, sau 13 năm thực hiện, nhiều quy định của luật đã không còn phù hợp với thực tiễn.
Luật năm 2010 chưa quy định đầy đủ nội dung điều tra cơ bản địa chất.
Quản lý nhà nước về địa chất, quản lý về thông tin dữ liệu.
Bên cạnh đó, nhiều luật liên quan đến địa chất khoáng sản đã được sửa đổi, bổ sung, ban hành mới.
Dự thảo luật địa chất và khoáng sản kế thừa đầy đủ các chính sách, quy định đang phát huy hiệu quả của luật hiện hành.
Bên cạnh đó, dự thảo luật sửa đổi có một số điểm mới, gồm quy định về điều tra cơ bản địa chất khoáng sản.
Các trường hợp đặc thù cho phép khai thác khoáng sản không phải có quy hoạch khoáng sản.
Phân nhóm khoáng sản, tăng cường phân cấp cho chính quyền địa phương.
Bổ sung và làm rõ các hoạt động thu hồi khoáng sản, đăng ký khai thác khoáng sản nhóm bốn.
Không phải cấp giấy phép thăm dò khai thác khoáng sản.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho rằng cần rà soát kỹ các chính sách liên quan đến khuyến khích doanh nghiệp.
Tham gia điều tra, thăm dò và khai thác khoáng sản, nguyên tắc quản lý nhà nước đối với một số loại khoáng sản.
Giao thoa giữa các nhóm khoáng sản. Cụ thể vai trò quản lý nhà nước trong điều tra, thăm dò, khai thác khoáng sản.
Thẩm quyền quyết định việc dự trữ khoáng sản, rà soát quy định về bố trí ngân sách nhà nước.
Trong hoạt động điều tra địa chất, bảo đảm phù hợp và thống nhất với luật ngân sách nhà nước.
Quy định về quản lý thông tin dữ liệu địa chất khoáng sản cần được đẩy mạnh.